Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc hai thanh niên có hành vi chặn đầu ô tô tấn công và gây gổ đánh nhau với lái xe trên đường vành đai 2.
Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã tạm giữ hình sự đối với Trần Văn Hiệp, 38 tuổi và Trịnh Thịnh, 44 tuổi để điều tra.
Clip ghi lại hành vi của hai đối tượng này điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng, hành hung người đi ô tô.
Đã được cộng đồng mạng chia sẻ với sự phẫn nộ và bức xúc trong dư luận.
Chiều ngày 27 tháng 2, thông tin về việc hai đối tượng Trần Văn Hiệp, 38 tuổi và Trịnh Thịnh, 44 tuổi bị tạm giữ hình sự được cư dân mạng chia sẻ rộng rãi.
Nhiều ý kiến thể hiện sự đồng tình và cho rằng cơ quan công an đã vào cuộc nhanh chóng để xác minh thông tin, làm căn cứ xử lý nghiêm hành vi vi phạm giao thông.
Không những thế, còn hành hung người điều khiển phương tiện, gây rối trật tự.
Theo cư dân mạng, việc hai đối tượng sử dụng rượu bia sau đó tham gia giao thông, điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng trên đường vành đai 2 vốn là tuyến đường cấm xe máy lưu thông đã.
theo cư dân mạng việc hai đối tượng sử dụng rượu bia rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà
theo cư dân mạng việc hai đối tượng sử dụng rượu bia rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu bà rượu
Người tham gia giao thông khác.
Ngày 25 tháng 2, đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã lập biên bản xử phạt một tài xế.
Về hành vi điều khiển ô tô đi ngược chiều.
Trên đường có biển cấm đi ngược chiều.
Đáng chú ý, khi phát hiện tài xế.
Đi ô tô ngược chiều ở đường Hoàng Minh Giám.
Quận Cầu Giấy, người dân đã ngăn chặn.
Nhưng tài xế này lập tức xuống xe.
Chửi bới và gây gổ.
Trước đó không lâu, Công an phường Phúc La.
Quận Hà Đông cũng mời tới làm việc.
Với tài xế điều khiển ô tô con.
Có hành vi đạp ngã người đi xe máy.
Sau khi va chạm giao thông và xảy ra to tiếng.
Khi những hình ảnh, clip này.
Được chia sẻ trên mạng xã hội.
Cư dân mạng đã thể hiện sự bất bình.
Trước những hành động phản cảm.
Thậm chí côn đồ, đề nghị cơ quan công an.
Xử lý nghiêm, thông tin rộng rãi.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để gian đe, phòng ngừa chung trong xã hội.
Cần phải xử thật nghiêm.
Để răn đe những đối tượng.
Có hành vi côn đồ, coi thường pháp luật.
Và tính mạng người khác.
Những ai còn ý định hung hăng nơi công cộng.
Đầu tiên, hãy nghĩ rằng camera bây giờ.
Ở khắp mọi nơi, hổ báo.
Thì cũng phải trả giá với pháp luật.
Gây dối trật tự công cộng.
Hành hung người điều khiển phương tiện giao thông khác.
Hành vi đáng lên án, ảnh hưởng xấu.
Đến dư luận xã hội và cần phải xử nghiêm.
Để thượng tôn pháp luật, làm gương cho kẻ khác.
Đường dây nóng.
Các kênh tương tác tiếp nhận thông tin.
Phản ánh các vi phạm giao thông.
Của phòng cảnh sát giao thông công an.
Các địa phương trên nền tảng mạng xã hội.
Cũng được cư dân mạng chia sẻ rộng rãi.
Đánh giá đây là một trong những kênh.
Thông tin rất gần gũi, thiết thực.
Và thực tế thời gian qua đã phát huy hiệu quả.
Trong việc tiếp nhận hình ảnh.
Video clip để xử lý nghiêm.
Các vi phạm giao thông từ nguồn tin.
Của nhân dân. Cư dân mạng cũng.
Mong muốn người dân tích cực hơn nữa.
Tham gia phát hiện, cung cấp thông tin.
Phản ánh các hành vi vi phạm trật tự.
An toàn giao thông cho lực lượng công an.
Đây là việc làm thiết thực để góp phần.
Cùng lực lượng công an bảo đảm trật tự.
An toàn giao thông và hình thành.
Văn hóa giao thông một cách bền vững.